Vẫn là câu chuyện về sự đùm bọc và san sẻ trong cộng đồng, với thông điệp lá lành đùm lá rách và không để ai bị bỏ lại phía sau.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam, Ban Quản lý các khu công nghiệp và Hội Tấm lòng vàng tỉnh Hà Nam đã tổ chức kêu gọi các doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh chung tay ủng hộ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trong giai đoạn dịch bệnh COVID mười chín.
Tính đến ngày 25 tháng 4, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam đã tiếp nhận tiền ủng hộ từ các tập thể.
Cá nhân, các nhà hảo tâm tham gia ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Hơn 45 tấn gạo, xây dựng được hai cây ATM gạo tại các khu công nghiệp Đồng Văn và Châu Sơn.
Giúp đỡ cho 6 lao động có hoàn cảnh khó khăn và 2 người dân nghèo, mỗi người 5 kg gạo.
Đây là hoạt động thiết thực, kịp thời hỗ trợ, động viên người nghèo, công nhân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Giúp họ vơi bớt những khó khăn, sớm tái thiết cuộc sống.